Thông tin từ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, liên quan đến vụ các đối tượng dùng súng tấn công trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, trong đó có khu vực làm việc của công an xã, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Từ ngày 12 tháng 6 đến nay, đơn vị đã phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố.
Phát hiện xử lý hơn 100 trường hợp đăng tải các thông tin xấu độc liên quan đến vụ việc.
Các trường hợp vi phạm chủ yếu là chia sẻ lại thông tin từ các trang Facebook, TikTok của các cá nhân.
Với mục đích tương tác trên mạng xã hội. Do đó, sau khi được giải thích, các trường hợp đã nhận ra hành vi sai phạm.
Tự gỡ bỏ bài đăng và viết cam kết không tái phạm.
Qua các sự việc, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Khuyến cáo mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội cần kiểm tra nguồn tin, tính chính xác.
Tránh sập bẫy các đối tượng xấu, đặc biệt là trước luồng thông tin, hình ảnh từ các trang cá nhân hoặc tổ chức chống nhà nước.
Việc đăng tải thông tin chưa được kiểm chứng, bịa đặt sai sự thật sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu xảy ra hậu quả nghiêm trọng, có thể bị xử lý hình sự.